Thưa quý vị, theo kế hoạch thì gần 250 cán bộ chiến sĩ nghệ sĩ thuộc Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Và đoàn nghi lễ Quân đội Nhân dân Việt Nam sẽ biểu diễn cùng các nhạc công thuộc 6 đoàn nhạc cảnh sát của nước khác.
Vào ngày chín và ngày 10 tháng 7 tại Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng hai nghìn.
Vâng, nhạc hội là một sự kiện âm nhạc đặc biệt có ý nghĩa quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay do Bộ Công an Việt Nam tổ chức.
Nhân dịp 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và hiện tại thì cả hai đoàn của Việt Nam đều đã sẵn sàng cho nhạc hội.
Sau gần 2 tháng triển khai tích cực tập luyện, những ngày này, các cán bộ chiến sĩ, nghệ sĩ, đoàn nhạc cảnh sát Việt Nam.
Đang chuẩn bị hoàn tất các tiết mục chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng hai nghìn.
Áp lực nhưng cũng vinh dự và tự hào là cảm xúc của tất cả những nghệ sĩ, chiến sĩ trong đoàn.
Trước khi xây dựng chương trình thì đơn vị cũng chuẩn bị rất nhiều tác phẩm, nhưng mà do điều kiện chương trình.
Với cả các bạn bè quốc tế sang thì chúng ta cũng đã phải điều chỉnh lại.
Nhưng mà đơn vị cũng sẵn sàng là có hơn 20 tác phẩm để phục vụ trong đợt nhạc hội này.
Tham gia nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 lần này, đoàn nghi lễ quân đội nhân dân Việt Nam.
Cử hai lực lượng gồm hòa nhạc và lực lượng diễu hành với 120 nhạc công.
Sau 2 tháng tập luyện tích cực, hiện đoàn đã hoàn thành 15 tác phẩm để biểu diễn diễu hành quanh bờ hồ.
Riêng chương trình hòa nhạc, đoàn biểu diễn 5 tiết mục, trong đó có 2 tiết mục biểu diễn chung với các đoàn, 3 tiết mục biểu diễn riêng. Với cái bề dày truyền thống của lực lượng quân nhạc đoàn nghi lễ quân đội thì chúng.
Tôi có vốn bài rất phong phú và đặc biệt là những bài về ca ngợi quê hương đất nước và quân đội của chúng tôi là những cái nét đặc trưng để thể hiện rõ và tốt nhất cái khả năng trình độ của quân nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam đã phát triển kế thừa các thế hệ trước và cho đến ngày hôm nay.
Dự kiến sáng ngày 8 tháng 7, trên 300 nhạc công của các đoàn sẽ cùng tổng duyệt hai tác phẩm chung bao gồm Trống cơm và Hành khúc Công an Nhân dân Việt Nam.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện âm nhạc đặc biệt.
Đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường giao lưu văn hóa âm nhạc, nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước, con người.
Truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam và lực lượng cảnh sát các nước ASEAN và ASEAN mở rộng.
Tất cả các chương trình này được biểu diễn với những nhạc phẩm về quê hương đất nước Việt Nam, về quê hương đất nước của các bạn.
Và đặc biệt là những cái ca khúc, những cái nhạc phẩm về cảnh sát các nước và cảnh sát Việt Nam, về quân đội nhân dân Việt Nam đều được hòa chung vào một cái dòng chảy âm nhạc.
Dự kiến 7 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 7.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 sẽ chính thức diễn ra.
Mở đầu cho chương trình là màn biểu diễn trống hội do 300 cán bộ chiến sĩ, học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân biểu diễn.
Sau đó các đoàn sẽ diễu hành trên phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để phục vụ nhạc hội, ban tổ chức bố trí các chốt y tế phục vụ chăm sóc sức khỏe các đoàn, cán bộ chiến sĩ, nhân dân và du khách.
Đặc biệt, ban tổ chức sẽ cung cấp nước uống miễn phí cho nhân dân và du khách đến cổ vũ nhạc hội.